Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp tục với những tin tức quan trọng khác.
Hôm nay, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác thuộc các đơn vị trực thuộc Bộ.
Đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Lào Cai.
Tại buổi làm việc, Đại tá Lưu Hồng Quảng, Giám đốc Công an tỉnh.
Đã báo cáo với đoàn về kết quả nhiệm vụ công tác công an năm 2019 và những tháng đầu năm 2020.
Năm 2019, tình hình an ninh chính trị được đảm bảo, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Những tháng đầu năm 2020, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Công an tỉnh đã chủ động làm tốt công tác nắm, đánh giá, dự báo tình hình.
Và tham mưu cho Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo giải quyết nhiều vấn đề cơ bản chiến lược, kịp thời, có hiệu quả trên các lĩnh vực an ninh biên giới.
An ninh vùng dân tộc tôn giáo, phát hiện, đấu tranh ngăn chặn kịp thời các hoạt động tuyên truyền, kích động.
Chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc của các thế lực thù địch.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh, kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm như lừa đảo qua mạng.
Mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, đặc biệt là công tác tuyên truyền cao điểm phòng chống dịch covid mười chín.
Và đấu tranh với các loại tội phạm này trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Phát biểu tại buổi làm việc, Trung tướng Lương Tam Quang biểu dương ghi nhận những kết quả, thành tích.
Của lực lượng công an tỉnh Lào Cai đạt được trong năm 2019 và những tháng đầu năm 2020.
Đồng thời chỉ đạo, thời gian tới, Công an tỉnh Lào Cai cần làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đặc biệt là bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thống nhất, đoàn kết nội bộ, chủ động phát hiện, đấu tranh với các loại tội phạm, thực hiện tốt công tác đối ngoại.
Và hợp tác quốc tế, nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo giữ vững và ổn định tình hình an ninh trật tự.
Góp phần vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Đội ngũ cán bộ công an chính quy được điều động đảm nhiệm các chức danh công an xã là lực lượng đã được đào tạo cơ bản.
Về chính trị, pháp luật và nghiệp vụ, cũng là lực lượng có kinh nghiệm trong thực tiễn công tác.
Vì thế đây được xem là lực lượng nòng cốt nhằm nâng cao công tác bảo đảm an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Giải quyết tốt những vụ việc phát sinh tại địa bàn, không để phức tạp kéo dài, tạo chuyển biến tích cực.
Nhất là tại các địa bàn trọng điểm. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Bắc Kạn.
Xã Nghiên Loan, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn có 15 thôn bản với gần 6.000 nhân khẩu.
Trước đây, Nhiên Loan được xác định là địa bàn có tình hình an ninh trật tự tương đối phức tạp.
Tháng 11 năm 2019, ba cán bộ công an chính quy được điều động đến đảm nhiệm chức danh công an xã.
Ngay sau khi nhận nhiệm vụ, lực lượng công an đã tập trung triển khai các biện pháp nhằm bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đó đã tổ chức tuyên truyền phổ biến pháp luật 8 buổi với hơn 740 lượt người tham gia.
Tuyên truyền vận động người dân giao nộp súng, giải quyết thủ tục hành chính cho 278 lượt người dân.
Phối hợp giải quyết các vụ việc liên quan đến bạo lực gia đình, tội phạm ma túy, trộm cắp tài sản.
Qua một thời gian thực hiện cái nhiệm vụ thì theo tôi nhận định là đối với lực lượng công an chính quy về với địa phương ấy.
Phải nói là rất là thuận lợi. Thứ nhất là về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và các loại tệ nạn xã hội trên địa bàn xã.
Lực lượng chính quy thì có xây dựng kế hoạch và đấu tranh nó có bài bản hơn.
Có bài bản hơn và cũng cái công tác đấu tranh phòng.
Chống tội phạm thì có được có hiệu quả cao hơn. Năm 2012, xã Vi Hương, huyện Bạch Thông đã được bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã.
Quá trình được tăng cường về cơ sở, đồng chí trưởng công an xã đã kịp thời tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Ban hành và triển khai nhiều kế hoạch, biện pháp nghiệp vụ nhằm bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Triển khai nghiêm túc việc tuyên truyền, vận động, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Qua đó đã nâng cao ý thức đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phần bảo đảm an ninh trật tự của quần chúng nhân dân ngay từ cơ sở, tạo sự yên tâm hơn, tin tưởng hơn đối với lực lượng công an.
Đến nay, xã đã được đưa ra khỏi danh sách xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Bản thân tôi thì là không phải người địa phương nên là bước đầu vào thì đến địa phương thì là phải làm quen với địa phương trước.
Sau đó thì đi sâu vào quần chúng thì mình phải trước tiên mình phải nắm bắt được những cái.
Tập quán cũng như là những cái sinh hoạt của người dân, từ đó là mình mới đi sâu vào trong vận động.
Thực hiện đề án của Bộ Công an về sắp xếp tinh gọn bộ máy theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đảng ủy lãnh đạo Công an tỉnh Bắc Kạn đã tập trung thực hiện chủ trương đưa công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tính đến ngày 4 tháng 3 năm 2020, đã có 125 đồng chí công an chính quy được điều động đến đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tại 64 trên 102 xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có 3 huyện thành phố bố trí 100% số xã có công an chính quy.
Chúng tôi đấy là rất là vinh dự nhưng cũng thấy đấy là một cái trọng trách lớn lao.
Và phải tiếp tục không ngừng học tập, rèn luyện, tu dưỡng để về phẩm chất chính trị, rồi công tác chuyên môn nghiệp vụ để đảm bảo hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Khi mà bố trí công an xã thì trước hết là.
Phải công tâm khách quan từ cơ sở, lựa chọn những cán bộ và có đủ phẩm chất năng lực để đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ là trưởng công an xã.
Bởi vì chúng tôi xác định là công an xã là một cấp công an.
Thế cho nên là quyền lực và cái nhiệm vụ là rất là nhiều, được pháp luật giao cho nhiều.
Cho nên là phải lựa chọn những đồng chí mà đủ khả năng đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Bắc Kạn tập trung cho công tác chuẩn bị.
Nguồn nhân lực thông qua việc mở các lớp bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ dự nguồn.
Để điều động, bổ nhiệm các chức danh công an xã.
Phần đấu chính quy hóa lực lượng công an xã, bảo đảm đúng lộ trình theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Đến đây chúng tôi cũng xin kết thúc bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay.